Hiện Nghệ An là một trong 11 tỉnh của cả nước đang thực hiện thí điểm ủy nhiệm thu thuế.
Đối với cá nhân kinh doanh nộp thuế theo phương pháp khoán tại địa bàn.
Việc ủy nhiệm thu thuế nhằm bảo đảm mục tiêu yêu cầu của chính phủ trong cải cách thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người nộp thuế thực hiện nghĩa vụ thuế.
Diễn Châu là một trong ba huyện của tỉnh triển khai thực hiện ủy nhiệm thu thuế.
Đối với cá nhân kinh doanh nộp thuế theo phương pháp khoán tại địa bàn.
Để triển khai thực hiện đạt hiệu quả, hiện nay huyện đang chỉ đạo đội thuế liên xã.
Tập trung thu nợ đến hết tháng 9 để bắt đầu từ tháng 10 thực hiện theo hình thức ủy nhiệm thu.
Tới đây thì triển khai công tác ủy nhiệm thu thì có nhiều cái thuận lợi cho cơ quan thuế và cho đối tượng nộp thuế.
Khi đi nộp thuế thì thường nộp vào những ngày cuối tháng, cuối quý.
Cho nên là khi lên là người nộp thuế là đông, cho nên là ảnh hưởng rất nhiều đến cái thời gian của cá nhân kinh doanh.
thực hiện thí điểm thuế
Thí điểm ủy nhiệm thu Chi cục Thuế thành phố Vinh đang thực hiện các bước theo quy định.
Như truy thu nợ đọng thuế, cắt cử cán bộ bám địa bàn, tuyên truyền về chính sách mới.
Thành phố Vinh có số hộ kinh doanh lớn nhất của tỉnh với trên 8.600 hộ nộp thuế mỗi tháng.
Nên việc thực hiện ủy nhiệm thu sẽ có rất nhiều thuận lợi đối với công tác thu và nộp thuế.
Chi cục là phải thành lập cái tổ thường trực, cái ban chỉ đạo.
Tổ thường trực để thực hiện cái sự chỉ đạo của để cái chỉ đạo các cái bộ phận liên quan.
Các cái đội thuế để thực hiện công tác về vấn đề bàn giao về nghiệm thu.
Phải xây dựng một cái quy chế phối kết hợp trong công tác giữa hai cơ quan Chi cục thuế với là bưu điện của thành phố.
Việc thí điểm ủy nhiệm thu thuế đối với cá nhân kinh doanh nộp thuế theo phương pháp khoán hiện đang được triển khai.
Tại thành phố Vinh, huyện Diễn Châu và huyện Quỳnh Lưu.
Để triển khai thí điểm đạt hiệu quả trong công tác thu thuế hộ kinh doanh theo hình thức ủy nhiệm thu.
Cục Thuế tỉnh đã có các văn bản chỉ đạo tổ chức họp triển khai đối với các tri cục được triển khai thí điểm.
Trương này nó thành công á, thì thứ nhất là đảm bảo được cái thứ nhất là minh bạch trong cái công tác thu thuế.
Tức là cơ quan thuế không tiếp xúc với người nộp thuế mà người nộp thuế là tức là các hộ khoán đấy.
Nộp thuế qua một cái đơn vị được ủy nhiệm thu.
Và thứ hai là cái chủ trương này là để tiến tới cho cái việc dài hơi hơn.
Đó là trong tương lai cái việc nộp thuế các hộ sẽ thì nộp thuế theo phương pháp nộp thuế điện tử.
Triển khai thí điểm ủy nhiệm thu thuế đối với cá nhân kinh doanh nộp thuế theo phương pháp khoán tại địa bàn.
Không những minh bạch, công khai chính sách thuế mà còn giảm bớt công việc, tạo điều kiện để cán bộ ngành thuế.
Thực hiện việc hướng dẫn thực thi chính sách thuế, khai thuế.
Kiểm tra xác minh doanh thu thực tế, làm cơ sở xác định mức thuế khoán phù hợp.
Giảm thiểu sự tiếp xúc trực tiếp giữa cán bộ thuế và người nộp thuế.
Tránh các rủi ro tiêu cực tiềm ẩn, đồng thời từng bước hiện đại hóa chính sách thuế theo lộ trình đã đề ra.